Ngay sau khi thành lập Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Tổ tư vấn Kinh tế để bàn về các chiến lược, kế hoạch, đề án, chính sách phát triển kinh tế trong trung hạn và dài hạn, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hàng năm.
Đánh giá về tình hình doanh nghiệp hiện nay, tổ tư vấn cho rằng thể trạng của các doanh nghiệp Việt Nam, kể cả năng lượng và hiệu quả nhìn chung đang rất yếu. Hầu hết các doanh nghiệp chưa hồi phục lại được mức trước khủng hoảng.
Tỷ lệ doanh nghiệp có đóng thuế thu nhập doanh nghiệp trên tổng số doanh nghiệp đang hoạt động giảm sút rõ rệt.
Doanh nghiệp Việt Nam hiện đang đối mặt với hai trở ngại, đó là chi phí sản xuất kinh doanh cao, môi trường kinh doanh vẫn còn nhiều rào cản, trở ngại cho việc tham gia thị trường, tiếp cận nguồn lực, thiếu bình đẳng và tự do trong hoạt động kinh doanh.
Bên cạnh đó, chi phí tiền lương và bảo hiểm xã hội tăng nhanh sau khi liên tục tăng tiền lương tối thiểu, tỷ lệ trích nộp bảo hiểm xã hội cao so với khu vực.
Chi phí ngầm, chi phí bôi trơn gắn liền với các thủ tục hành chính, kiểm tra và các hoạt động khác liên quan tới bộ máy quản lý nhà nước, chi phí logistics cao so với mặt bằng khu vực và thế giới.
Do đó cần thiết phải đánh giá lại lộ trình tăng lương tối thiểu gắn với tăng năng suất lao động.
Trước mắt, tạm dừng tăng lương tối thiểu tới năm 2020, tiếp tục cải cách hành chính để giảm chi phí cho doanh nghiệp, có các biện pháp giảm chi phí logistics vốn đang ở mức cao so với khu vực.
Tuy chính phủ.
Đã xây dựng chương trình hành động, triển khai nhiều chính sách, nghị quyết liên quan đến cải thiện môi trường kinh doanh và tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, đặc biệt là trong mấy năm gần đây và bước đầu đã có một số chuyển biến.
Thế nhưng, nhìn chung tiến độ vẫn chậm so với yêu cầu của thời đại và sự kỳ vọng của thị trường.
Cổ phần hóa đã được tiến hành từ lâu, nhưng cho đến nay mới chỉ cổ phần hóa được 8% số vốn của doanh nghiệp nhà nước.
Điều đó có nghĩa là hiệu quả thu được từ cổ phần hóa hơn 20 năm qua còn hạn chế.
Tổ tư vấn nêu ý kiến cần phải phân quyền cho các địa phương nhiều hơn để tăng hiệu quả quản trị.
Về động lực tăng trưởng kinh tế trong trung và dài hạn, Tổ tư vấn kinh tế cho rằng phải dựa trên ba trụ cột: khu vực kinh tế tư nhân phát triển, phát triển công nghiệp khoa học công nghệ gắn với cách mạng công nghiệp 4.